Theo công an huyện An Dương, vụ tai nạn xảy ra vào lúc 1 giờ 20 phút khi chiếc xe đang đi trên đường 351 hướng từ huyện An Dương về quận Kiến An.
Tại thời điểm này, trong nhà bà Nguyễn Thị Trinh có 5 người, gồm bà Trinh, hai con trai của bà Trinh là Nguyễn Trung Vĩ, Nguyễn Văn Đại, chị Hằng, vợ của anh Đại và một cháu nhỏ 7 tháng tuổi.
Trên xe ngoài lái xe Nguyễn Ngọc Xuân còn có anh Đồng Văn Lai, chú quận Kiến An.
Cú tông mạnh khiến tài xế Xuân chết tại chỗ.
Những người còn lại bị thương và được người dân đưa vào bệnh viện đa khoa Kiến An cấp cứu.
Hiện công an huyện An Dương đang tiếp tục phối hợp với cơ quan chức năng điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Tiếp tục là thông tin về vụ va chạm tàu xảy ra trên biển Vũng Tàu.
Suốt đêm qua và trong cả buổi sáng ngày hôm nay, lực lượng tìm kiếm vẫn đang tích cực hoạt động cứu hộ, nhưng hiện vẫn chưa tìm thấy hai nạn nhân cuối cùng.
Tàu Thanh Đạt 01 của công ty cổ phần vận tải sông biển Sinh Đô.
Ở Quảng Ninh chở theo 11 người và gần 3.000 tấm tôn cuộn lạnh đang trong hành trình từ Phú Mỹ, Vũng Tàu đi Nghi Sơn, Thanh Hóa.
Thì va chạm với tàu Gusun 21 mang cờ Micronesia.
Hậu quả tàu Thanh Đạt 01 bị chìm tại vị trí cách Vũng Tàu 118 hải lý về phía đông bắc.
9 người đã được cứu lên tàu Gusun 21 nhưng vẫn còn hai thuyền viên khác bị mất tích, gồm thuyền trưởng Đặng Văn Khuông quê Hải Phòng và thuyền viên Dương Văn Minh quê Nam Định.
Hiện tàu SAR 413 của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam vẫn đang có mặt tại hiện trường thực hiện hoạt động tìm kiếm cứu nạn.
Các tàu phương tiện đang hoạt động quanh khu vực tàu chìm cũng hỗ trợ công tác tìm kiếm.
Thông tin đến từ Lâm Đồng.
Sau 14 tháng lẩn trốn lệnh truy nã về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Thị Nhung trú thành phố Đà Lạt đã bị phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Cục Cảnh sát truy nã Bộ Công an bắt giữ.
Theo hồ sơ, đầu tháng 8 năm 2015, Nhung đã lợi dụng mối quan hệ quen biết và xây dựng niềm tin để chơi hụi và mượn tiền mặt để trả lãi suất cao cho 12 người trên địa bàn thành phố Đà Lạt, số tiền lên đến hơn 7 tỷ đồng.
Sau đó lẩn trốn tại nhiều tỉnh như Đồng Nai, Nha Trang, Thành phố Hồ Chí Minh. Công an tỉnh Lâm Đồng đã đưa ra lệnh truy nã và xác lập chuyên án truy xét đối với đối tượng Nhung. Đến nay, sau 14 tháng lẩn trốn, Nhung đã bị bắt tại quận Bình Thạnh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, các đối tượng lừa đảo cũng có rất nhiều thủ đoạn, cách thức khác nhau khiến nạn.
Nhân dễ dàng bị đánh lừa và rơi vào cảnh tiền mất tật mang. Phóng sự sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Yên Bái tiếp tục cảnh báo các chiêu thức của bọn tội phạm lừa đảo qua mạng tới tất cả mọi người.
Đối tượng Trần Quang Thỏa, trú tại thôn 7, xã Hán Đà, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, vừa bị công an thành phố Yên Bái bắt giữ về tội cưỡng đoạt tài sản.
đối tượng trần quang thỏa chú tại thôn bảy xã hán đà huyện yên bái vừa bị công an tp yên bái bắt giữ về tội cưỡng đoạt tài sản